Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, ngụ quận 12 thành phố Hồ Chí Minh về tội hành hạ người khác, quy định tại khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Bị cáo Huỳnh Văn Giỏi đã

Đăng ký doanh nghiệp năm 2020, Quỹ Trăng Khuyết có trụ sở chính là Công ty Cổ phần Dưỡng lão Tuổi già An Vui, địa chỉ tại phường 7, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2020, Huỳnh Văn Giỏi được nhận vào làm việc tại Quỹ Trăng Khuyết.
Ngày 21 tháng 3 năm 2023, Giỏi được Quỹ Trăng Khuyết bổ nhiệm quản lý, trông coi các cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12, tp hcm.
Hàng ngày Giỏi có nhiệm vụ dọn dẹp vệ sinh, lo ăn uống cho khoảng 14 cụ già đang cư trú tại đây.
Tháng 8 năm 2022, cụ bà VTT 86 tuổi được tiếp nhận vào quỹ Trăng Khuyết theo công văn đề nghị hỗ trợ tiếp nhận của Ủy ban Nhân dân phường 7, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Sau đó cụ bà được đưa về cơ sở quận 12.
Do Giỏi làm quản lý trông coi.
Trong thời gian từ ngày 26 tháng 3 năm 2023 đến ngày 31 tháng 3 năm 2023, Huỳnh Văn Giỏi nhiều lần dùng tay kéo lê, dùng chân tác động vật lý bà T.
Do bức xúc hành vi của Huỳnh Văn Giỏi nên ông Lưu Mạc Phong là người cư trú tại Quỹ Tràng Khuyết đã sử dụng điện thoại quay lại cảnh bạo hành để đăng tải 5 đoạn video lên tài khoản Facebook Kỹ sư Tâm Hồn nhằm phản ánh hành vi xấu của Giỏi.
Sau khi sự việc xảy ra, ngày 6 tháng 4 năm 2024, Quỹ Trăng Khuyết đã chuyển bà T.
Đến cơ sở Sài Gòn Bao Dung cùng trực thuộc quỹ Trăng Khuyết tại phường 7, quận Tân Bình, tp Hcm cư trú.
Ngày 23 tháng 5 năm 2023, bà Trần Thị Tuyết Hồng phát hiện bài đăng của ông Phong về hành vi đối xử tệ bạc bà T của Giỏi nên đến công an phường Thạnh Lộc, quận 12 trình báo vụ việc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12, Huỳnh Văn Giỏi khai nhận hành vi phạm tội như nội dung vụ án nêu trên. Kết quả xem xét dấu vết thân thể bà T không ghi nhận dấu vết thương tích.
Kết luận giám định pháp y kết luận, trước, trong và sau khi bị Giỏi hành hung, bà T bị sa sút trí tuệ nặng do tuổi già, về khả năng nhận thức, trước, trong và sau khi bị Giỏi đối xử tệ bạc, bà T mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Tại tòa, bị cáo Huỳnh Văn Giỏi thừa nhận hành vi phạm tội của mình như cáo trạng truy tố. Về phần bồi thường dân sự, đại diện của bị hại, con gái cụ T yêu cầu bị cáo Giỏi bồi thường 10 triệu đồng tiền tổn thất tinh thần.
Bị cáo Giỏi nói bản thân không làm gì ra tiền nên không có tiền bồi thường. Khi được tòa hỏi, đại diện quỹ Trăng Khuyết sẽ thay bị cáo Giỏi bồi thường cho bị hại ngay tại tòa với điều kiện con gái cụ T phải viết cam kết sử dụng số tiền trên cho mục đích nuôi cụ T.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Huỳnh Văn Giỏi đã phạm vào tội hành hạ người khác thuộc trường hợp đối với người già yếu, ốm đau và không có khả năng tự vệ. Tội phạm và hình phạt được quy định tại điểm A khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tuy nhiên, bị cáo Giỏi đã ăn năn hối cải, thành thật khai báo, phạm tội lần đầu, là người trên 70 tuổi nên được hưởng nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Về phần dân sự, đại diện quỹ Trăng Khuyết và con gái cụ Tê đã thỏa thuận nên tòa án không xem xét phần này.
Đừng nói lời sau cùng, bị cáo Giỏi nói, cả năm qua bị nhốt nên quá thấm thía hành động tôi đã gây ra cho bị hại. Hiện tại tôi rất ăn năn hối hận về việc làm của mình, xin quý tòa xem xét hoàn cảnh của tôi để cho tôi sớm trở về với xã hội.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Giỏi 1 năm 6 tháng tù về tội hành hạ người khác.
Trước đó, ngày 27 tháng 5 năm 2023, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thạnh Lộc cho biết đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ việc đối xử tệ bạc người cao.
Tuổi. Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân phường Thạnh Lộc, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quỹ từ thiện và Bảo trợ xã hội Trăng Khuyết có giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh cấp, đăng ký lần đầu vào ngày 10 tháng 11 năm 2020, đăng ký thay đổi lần thứ tư vào ngày 24 tháng 12 năm 2022, địa chỉ tại quận 1.
Tại phường Thạnh Lộc, quận 12, công ty hoạt động theo giấy chứng nhận hoạt động chi nhánh do Sở Kế hoạch và Đầu tư Tp Hcm cấp.
tại phường thạnh lộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ tử thiện và bảo trợ xã hội trang khuyết có giấy chứng nhận đăng ký do sở kế hoạch và đầu tư tp hcm cấp

tại phường thạnh lộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ tử thiện và đầu tư tp hcm cấp